Thống kê cho thấy trong thế kỷ 20, thuốc lá đã giết chết 100 triệu người và WHO cũng đã cảnh báo.
Nếu không thực hiện ngay những biện pháp kiểm soát thuốc lá hiệu quả thì số người chết hàng năm do thuốc lá.
Có thể tăng lên hơn 8 triệu vào năm 2030 và thế kỷ 21 số người chết vì thuốc lá có thể lên tới 1 tỷ người.
Theo ước tính, mỗi năm tại Việt Nam số tiền chi ra để mua thuốc lá là 31.000 tỷ đồng.
Với số tiền này có thể giúp khoảng 2 triệu người Việt Nam thoát nghèo.
Tổng chi phí tổn thất do thuốc lá gây ra là hơn 24.600 tỷ, trong đó riêng tổng chi phí điều trị.
Và tổn thất lao động ở 5 nhóm bệnh thường gặp chiếm khoảng 23.000 tỷ đồng.
Trong khi trên thực tế số tiền thu lợi được từ các hoạt động do thuốc lá đem lại chỉ chiếm khoảng 16.000 tỷ đồng.
Đồng thời hàng năm có khoảng 40 người Việt Nam tử vong vì các bệnh liên quan đến thuốc lá.
Dự báo đến năm 2040, con số này có thể tăng lên tới 70.000 người mỗi năm.
Thuốc lá và chất gây nghiện, chất kích thích khác, thực phẩm không bảo đảm an toàn.
Chính phủ cũng có nhiều quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Trong đó có các quy định về phòng chống tác hại thuốc lá.
Thế nhưng một thực tế hiện nay tại Việt Nam, để mua rượu bia hay thuốc lá là quá dễ dàng.
Và cũng không khó để bắt gặp hình ảnh trẻ em.
Sử dụng những chất gây nghiện trên. Liệu rằng việc cấm này có thực sự khả thi hay không?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Một thực tế hiện nay, mặc dù đã tích cực tuyên truyền nhưng tình trạng hút thuốc lá.
Uống rượu bia ở giới trẻ đang ngày càng gia tăng và có xu hướng trẻ hóa.
Trước thông tin từ ngày 1 tháng 6 năm 2017, Luật Bảo vệ trẻ em có hiệu lực, quy định.
Nghiêm cấm bán thuốc hoặc cho trẻ em sử dụng rượu bia, thuốc lá và chất gây nghiện.
Đã nhận được sự ủng hộ rất lớn từ cộng đồng.
Trẻ dưới 18 tuổi hay là dưới 16 tuổi thì con chưa có năng lực kiểm soát những cái hành vi của mình.
Chưa biết cái nào là tốt, cái nào là xấu.
Và việc cái dùng chất kích thích như là rượu bia thì hiển nhiên là xấu rồi.
Nhưng có thể là con bị bạn bè lôi kéo chẳng hạn, bị ảnh hưởng gì đó.
Và con không ý thức được việc làm của mình là sai.
Vì thế nên là nếu mà có những cái dự luật mà giới hạn cái độ tuổi cho trẻ em được dùng những cái chất kích thích như thế thì rất là tốt.
Tuy nhiên, các nghiên cứu mới đây về sử dụng thuốc lá trong thanh niên.
Thiếu niên của Bộ Y tế.
Cho thấy tỷ lệ hút thuốc trong thanh niên, thiếu niên đang tăng và độ tuổi bắt đầu hút thuốc ngày càng trẻ.
Có tới 21% nam thanh niên từ 16 tới 24 tuổi hút thuốc.
Nghiên cứu tình trạng sử dụng thuốc lá trong học sinh ở độ tuổi từ 13 tới 15.
Cũng cho thấy tỷ lệ học sinh nam hút thuốc trước 10 tuổi là 17.
Có 10,3% học sinh nam và 4% học sinh nữ độ tuổi từ 13 tới 15 trả lời có ý định sẽ hút thuốc trong tương lai.
Một ngày tôi hút trung bình một gói từ năm 19 tuổi.
Đến bây giờ tôi hút được gần chục năm rồi.
Quá sớm và cũng hầu như là lý do là do đua đòi và bạn bè.
Đấy, nên là em nghĩ việc đấy là không nên.
Đề cập đến vấn đề thanh thiếu niên sử dụng chất gây nghiện.
Cục trưởng Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế, Giám đốc Quỹ phòng chống tác hại thuốc lá Lương Ngọc Khuê cho biết.
Một trong những nguyên nhân khiến trẻ hút thuốc lá là do giá các sản phẩm thuốc lá tại Việt Nam rất rẻ.
Tạo điều kiện để thanh niên, thiếu niên dễ dàng tiếp cận với các sản phẩm này và nhanh chóng trở thành người nghiện.
Rất nhiều trường hợp phải gánh chịu những hậu quả lớn do sử dụng thuốc lá.
Người bệnh bị ung thư phổi do hút thuốc lá chiếm tới 98.
Nghiên cứu của Viện Chiến lược Chính sách Y tế năm 2011 cho thấy bệnh tật và tử vong sớm do thuốc lá.
Làm mất đi 1,5 triệu năm sống khỏe mạnh của người Việt Nam.
Và một cái con số nữa mà Tổ chức Y tế Thế giới đã công bố là mỗi năm Việt Nam có khoảng 40.000 người chết.
Do các cái bệnh liên quan đến thuốc lá.
Hành vi diễn ra nhanh chóng, ý thức người dân chưa cao, trong khi lực lượng thanh tra mỏng đã khiến luật phòng chống tác hại thuốc lá chưa đạt hiệu quả.
Theo Bộ Y tế, từ khi luật có hiệu lực, tỷ lệ người hút thuốc lá mới chỉ giảm được khoảng 2%, việc xử phạt còn tồn tại nhiều bất cập.
Vì đây nó là một cái thói quen, một cái hành vi.
Và người ta chỉ hút thuốc lá có khi là chỉ trong vòng khoảng độ 1 phút.
Hoặc là có những người thèm thuốc lá chẳng hạn, người ta chỉ cần giơ lên người ta bật hút vài hơi xong người ta lại vứt đi.
Tức là cái hành vi vi phạm đấy nó diễn ra rất là nhanh.
Trong khi đó đấy thì chúng ta lại không có cái quy định là cái xử phạt nguội đối với trường hợp này.
Cái hạn chế hiện nay là công tác giám sát và xử phạt, đặc biệt là những người hút ở nơi công cộng chưa nghiêm và chưa thực thi.
Và sắp tới thì cần có những giải pháp quyết liệt hơn và phối hợp đồng bộ giữa các bộ, ban ngành, các cơ quan truyền thông báo chí.
Và chính mỗi người dân vì sức khỏe của chính mình và những người xung quanh.
Theo phân tích của luật sư Trịnh Nam Ninh, công ty luật Bảo Tín.
Luật bảo vệ trẻ em khỏi các chất gây nghiện mới đây của Quốc hội khó khả thi.
Trên thực tế, mặc dù luật phòng chống tác hại của thuốc lá quy định hành vi sử dụng mua bán thuốc lá khi chưa đủ 18 tuổi.
Sẽ bị phạt từ 100 tới 300 ngàn đồng.
Người bán thuốc lá cho người chưa đủ 18 tuổi sẽ bị phạt từ 500 tới 1 triệu đồng.
Tuy nhiên, cho đến nay cuộc chiến chống thuốc lá vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi lợi nhuận từ sản xuất và buôn bán thuốc lá là rất cao.
Trong khi thanh niên thiếu niên lại chưa nhận thức đúng và đầy đủ về những nguy cơ tiềm ẩn do thuốc lá mang lại. Đối với trẻ em từ 15, trên 15 tuổi đến trên 17 tuổi rất là.
Không ai có thể lường hết được tác hại do thuốc lá gây ra, đặc biệt với đối tượng thanh niên, thiếu niên.
Bởi vậy, để hạn chế hiện tượng hút thuốc lá nói chung và sự gia tăng hút thuốc lá trong giới trẻ nói riêng.
Đòi hỏi các ngành chức năng cần phải có những biện pháp xử lý thật nghiêm những trường hợp vi phạm.
Hạn chế việc sản xuất và nhập khẩu thuốc lá, ngăn chặn tình trạng hút thuốc lá trong thanh niên, thiếu niên.
Là việc làm cấp bách của mọi gia đình và xã hội trước khi những hiểm họa lớn.